Tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng, thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay.
9 tháng 2 năm 2022, Bộ Công an tổ chức lễ phát động bảo vệ môi trường, đa dạng sinh học.
Hưởng ứng Tết trồng cây mừng xuân Nhâm Dần 2022 tại Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi lễ. Cùng dự có các đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long.
Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các đơn vị chức năng thuộc bộ và chính quyền địa phương.
Thực hiện chỉ thị số 45 của Thủ tướng Chính phủ về tổ chức phong trào Tết trồng cây và tăng cường công tác.
Bảo vệ phát triển rừng. Ngay từ đầu năm 2021, Bộ Công an đã ban hành điện chỉ đạo triển khai phong trào.
Tết trồng cây trong lực lượng công an nhân dân. Đến nay, lực lượng công an nhân dân đã trồng được hơn 1 triệu cây xanh, riêng tại các trại giam đã trồng được hơn 200.
Tại lễ phát động, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị toàn lực lượng Công an Nhân dân tiếp tục tuyên truyền sâu rộng.
Về mục đích, ý nghĩa của Tết trồng cây, vai trò tác dụng to lớn, lợi ích toàn diện, lâu dài, giá trị nhân văn.
Của việc trồng cây, trồng rừng. Toàn thể cán bộ chiến sĩ hăng hái tham gia trồng cây, trồng rừng, trồng cây nào tốt cây đó, phấn đấu chỉ tiêu trồng cây xanh hàng năm cao hơn năm trước, giao đoàn viên thanh niên, hội phụ nữ, công đoàn công an nhân dân xung kích đăng ký đảm nhận thực hiện các công trình, phần việc chăm sóc, quản lý, bảo vệ cây, bảo vệ rừng, bảo đảm cây trồng, rừng trồng luôn sinh trưởng và phát triển tốt. Các trại giam hưởng ứng tập trung trồng cây xanh để xây dựng môi trường cảnh quan xanh, sạch, đẹp, an toàn. Bộ trưởng Tô Lâm cũng.
phần việc chăm sóc quản lý bảo vệ cây bảo vệ rừng bảo đảm cây trồng rừng trồng luôn sinh trường và phát triển tốt

Việc tạo cơ sở chính trị pháp lý vững chắc, đồng bộ, thống nhất để tổ chức hoạt động của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là yêu cầu rất cấp thiết và cần thiết phải xây dựng dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
việc tạo cơ sở chính trị pháp lý vững chắc đồng bộ thống nhất để tổ chức hoạt động của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là yêu cầu rất cấp thiết và cần thiết phải xây dự án luật lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở

việc tạo cơ sở chính trị pháp lý vững chắc đồng bộ thống nhất để tổ chức hoạt động của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở

Dự thảo luật lần này, Bộ Công an cũng đã đưa ra những nội dung cụ thể để khắc phục vấn đề này.
Từ yêu cầu của thực tiễn, dự thảo luật cũng điều chỉnh theo hướng kiện toàn thống nhất lực lượng bảo vệ dân phố, công an xã bán chuyên trách đang được tiếp tục tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở và các chức danh đội trưởng, đội phó dân phòng thành một lực lượng chung.
Bộ Công an cũng đã lấy ý kiến và khảo sát ở 63 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về cái vai trò vị trí của lực lượng này.
Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương đều có văn bản trả lời về cái tính cần thiết phải xây dựng luật lực lượng tham gia đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Vì hiện nay cái lực lượng này vẫn đang tiếp tục thực hiện cái nhiệm vụ của mình trong cái việc đảm bảo.
Trong việc hỗ trợ cho lực lượng công an để đảm bảo an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Thực hiện những cái nhiệm vụ do chính quyền địa phương giao phó.
Cái phương châm của phòng cháy cháy đó là bốn tại chỗ.
Do vậy thì khi cái luật này được ban hành và hợp nhất được các lực lượng, tạo ra một cái lực lượng rất là thống nhất.
Thì đó là một cái lực lượng nòng cốt tại chỗ để thực hiện các phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Theo thống kê hàng năm của chúng tôi thì có đến 50% số vụ cháy, sự cố tai nạn xảy ra đã được lực lượng tại chỗ xử lý.
Vậy thì nếu như cái lực lượng này ra một cách chính quy hơn ấy.
Thì cái số tôi nghĩ là phần trăm xử lý cái số vụ cháy cũng như sự cố tai nạn sẽ lớn hơn.
Có thể lớn hơn 50, thậm chí đến 60 đến 70%.
Một mặt là chúng ta tập trung được lực lượng để chúng ta tổ chức tuyển chọn, đào tạo, huấn luyện và sử dụng.
Vấn đề thứ hai đấy là cũng là điều kiện rất thuận lợi để chúng ta tập trung về tổ chức lại lực lượng.
Đảm bảo về điều kiện cơ sở vật chất, trang thiết bị để cho lực lượng này hoạt động.
Đây là vấn đề thực tế trong thời gian qua cũng còn có nhiều tồn tại.
Vấn đề thứ ba nữa, nó đảm bảo sự đồng bộ, phân công lực lượng và cái sự phối hợp của các lực lượng.
Tham gia giữ gìn an ninh trật tự ở cơ sở và bảo đảm quốc phòng, xây dựng thế trận an ninh nhân dân và quốc phòng toàn dân.
Ở tại cơ sở.
Nhận thức rõ ý nghĩa, tầm quan trọng của việc xây dựng, hoàn thiện dự án luật, Bộ Công an cũng đã nghiên cứu.
Kế thừa các quy định của pháp luật hiện hành, được thực tiễn kiểm nghiệm, đánh giá là phù hợp, còn giá trị để quy định.
Đối với lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, bảo đảm không làm tăng biên chế, không làm tăng chi ngân sách nhà nước.
Không trồng chéo, không mâu thuẫn với các văn bản luật khác.
Khi mà luật chưa được ban hành thì địa phương vẫn đang sử dụng lực lượng này và đang chi trả theo cái quy định chung.
Của chính quyền địa phương, của nhà nước. Và khi luật này ban hành thì không làm tăng thêm cái ngân sách nhà nước.
Cũng như là không làm tăng thêm cái quân số tham gia vào. Mà như tôi đã nói, tôi khẳng định lại một lần nữa là luật này.
Là ban hành là rất cần thiết và để thống nhất trong công tác điều hành, quản lý, kiện toàn lại lực lượng để nâng cao.
Cái hiệu lực, hiệu quả cho chính quyền địa phương trong công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Cái luật này hết sức cần thiết.
Nó xuất phát từ.
Một cái thực tiễn là nơi nào, địa phương nào, lúc nào mà cấp ủy làm tròn trách nhiệm của mình đối với phần.
Ủy ban nhân dân của xã phường làm tròn trách nhiệm của mình, lực lượng công an phát huy tối đa cái trách nhiệm tham mưu.
Và xung kích trong đấu tranh này thì nơi đấy sẽ cuộc sống bình yên, người dân được thụ hưởng hạnh phúc.
Đây là một thực tiễn.
Về mặt lý luận mà nói.
Thì căn cứ vào.
Cái điều luật trong hiến pháp.
Thật ra cái luật này là.
Chủ yếu là cụ thể hóa hiến pháp năm 2013 mà thôi.
Cái điều 79 Hiến pháp năm 13 nói rằng.
Công dân có nghĩa vụ.
Phải đảm bảo an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Và các thiết chế công cộng ở địa phương.
Xây dựng, ban hành các luật chuyên ngành để điều chỉnh từng lĩnh vực cụ thể.
Là mấu chốt để công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Có thể chặt chẽ và.
Thống nhất hơn.
An toàn giao thông, kết cấu hạ tầng giao thông.
và vận tải đường bộ là ba lĩnh vực rất lớn.
Mục tiêu, đối tượng điều chỉnh khác nhau.
Nhưng lại được điều chỉnh trong cùng một luật.
Là luật giao thông đường bộ năm 2008.
Dẫn đến không thể quy định đầy đủ.
Cụ thể, rõ ràng nhiều nội dung quan trọng.
Thuộc từng lĩnh vực.
Phải ban hành rất nhiều văn bản dưới luật.
Để hướng dẫn thực hiện.
Trong việc xây dựng dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ lần này.
Bộ Công an đang hướng đến các giải pháp.
Quản lý nhà nước mang tính đột phá.
Áp dụng các tiện ích các cơ sở dữ liệu nội ngành.
Và cơ sở dữ liệu quốc gia.
Mà Bộ Công an đang quản lý.
Chuyển từ hình thức quản lý thủ công.
Sang quản lý bằng công nghệ.
Chúng tôi trên cơ sở đánh giá với thực tiễn.
Đánh giá điều tra các vụ tai nạn giao thông.
Để điều chỉnh những cái phần.
Như quy tắc giao thông.
Làm sao đảm bảo sát thực tiễn.
Khả thi khi thực hiện.
Và nếu vi phạm.
Thì chúng ta có thể xử lý được.
Nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước.
Về công tác đào tạo sát hạch cấp giấy phép lái xe.
Trong đó quy định rất công khai.
Minh bạch và huy động.
Cái sức mạnh của toàn xã hội.
Cái xã hội hóa trong vấn đề đào tạo.
Nhưng cơ quan nhà nước thì phải chịu trách nhiệm.
Về việc cái chất lượng đào tạo.
Cá nhân tôi cho rằng để cho chúng ta.
Cái hoạt động nó tốt lên.
Để chúng ta đúng theo cái tinh thần là một việc.
Là chỉ có một người chịu trách nhiệm chính.
Không chia cắt theo tinh thần.
Của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Và đặc biệt để.
Quản lý cả cái hoạt động sau cấp phép.
Thì giao cho ngành công an là hợp lý.
Cái hợp lý ở đây.
Là thứ nhất là ngành công an.
Có thể hoàn toàn quản lý cả bốn cái khâu.
Như thế này. Cái thứ hai nữa là.
Ngành công an đang hiện đang có.
Cái nhiệm vụ là quản lý dân cư.
Đang quản lý một cái hệ thống.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Mà là nòng cốt.
Rất là quan trọng trong chuyển đổi chính phủ số.
Của chúng ta hiện nay. Nếu như.
Ngành công an được đảm nhiệm.
Công tác này.
Thì ngoài cái việc là quản lý.
Cái hệ thống, cái dữ liệu.
Về đăng ký phương tiện cơ giới giao thông đường bộ.
Và cái hệ thống về dữ liệu.
Xử lý các vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Thì sẽ kết hợp.
Quản lý được cái hệ thống.
Những người, những cái đối tượng.
Được cấp phép.
Giấy phép lái xe cơ giới đường bộ.
Và đặc biệt là những cái.
Hoạt động của công dân.
Sau khi họ được cấp phép, họ có vi phạm.
Pháp luật hay không, rồi vi phạm.
Pháp luật mức độ như thế nào.
Trong bối cảnh nước ta đang hướng tới.
Xây dựng chính phủ số, xã hội số.
Kinh tế số. Việc hoàn thiện hệ thống.
Pháp luật trong lĩnh vực quản lý nhà nước.
Về an ninh trật tự càng trở nên cấp thiết.
Cầu thị, lắng nghe.
Và luôn lấy lợi ích của nhân dân là thước đo.
Bộ Công an đang tiếp tục thực hiện.
Việc lấy ý kiến của các bộ ngành địa phương.
Các chuyên gia và đông đảo nhân dân.
Để tiếp tục bổ sung hoàn thiện.
Các dự án luật, phục vụ hiệu quả công tác.
Phòng ngừa, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Giữ gìn cuộc sống bình yên và hạnh phúc.
Của nhân dân.
Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua.
8 tháng 2, chương trình hòa nhạc.
Chào xuân New Year Concert 2024.
Đã diễn ra tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Đây là chương trình nghệ thuật đặc biệt.
Do Bộ Công an chỉ đạo tổ chức.
Dành tặng cán bộ chiến sĩ nhân dân.
dịp đầu xuân nhân dân hai nghìn hai mươi hai
Chương trình do 70 nghệ sĩ.
Của Dàn nhạc Giao hưởng Việt Nam.
và Nhà hát Công an Nhân dân biểu diễn.
Dưới sự chỉ huy của nhạc trưởng người Nhật Bản.
Ông Honna Tetsuji.
Cùng phần biểu diễn của thần đồng piano Nguyễn Việt Trung.
Đến dự chương trình có các đồng chí lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an.
Cùng cán bộ chiến sĩ, gia đình cán bộ chiến sĩ.
Và đông đảo quý vị khán giả.
Ngay trong phần 1 của chương trình.
Người xem đã có dịp thưởng thức lại.
Các tác phẩm nổi tiếng quen thuộc với.
Cán bộ chiến sĩ công an nói riêng.
Nhân dân nói chung.
Nhưng được thể hiện bởi dàn nhạc giao hưởng.
Mang đến nhiều màu sắc mới.
Bao gồm các tác phẩm.
Người về đem tới ngày vui.
Người Hà Nội.
Từ một ngã tư đường phố.
Riêng ca khúc.
Người là niềm tin tất thắng.
Do ba giọng ca nam của Nhà hát Công an Nhân dân.
Nghệ sĩ ưu tú Minh Lương.
Kim Long, Khắc Tiệp.
Hát cùng dàn nhạc.
Nhiều tác phẩm mà nghe nhiều lần rồi.
Nhưng bây giờ nghe lại với dàn nhạc giao hưởng.
Với các cái ca sĩ.
Biểu diễn trực tiếp.
Tại nhà hát lớn như thế này.
Thấy là nó có rất nhiều cái mới mẻ.
Và cái cảm xúc nó dâng trào.
Và tôi cảm thấy là.
Hình tượng quê hương đất nước này.
Hà Nội này, hình ảnh Bác Hồ này.
Và hình ảnh người cán bộ chiến sĩ công an.
Được khắc họa.
Trên sân khấu bằng cái ngôn ngữ âm nhạc.
Phải nói rất là tuyệt vời và xúc động.
Và đúng là cảm nhận là.
Khi mà không ngôn ngữ nào.
Lên tiếng thì âm nhạc lên tiếng.
Tôi thấy chương trình ngày hôm nay là.
Nhất là cái tác phẩm Từ một ngã tư đường phố.
Tôi được nghe tác phẩm này rất nhiều.
Nhưng mà toàn là những cái chương trình.
Hát múa thôi. Đến hôm nay.
Được hòa âm phối khí và được.
Trở thành một bản giao hưởng.
Mà ông nhạc trưởng đã phối khí.
Mà tôi nghe thấy tôi rất là xúc động.
Mà người nước ngoài cũng như là.
Dàn nhạc giao hưởng đã nhìn thấy và khai thác nó.
Một cách tôi cho là mỹ mãn.
Phần 2 của chương trình được mở đầu.
Với hai tiết mục biểu diễn của tài năng trẻ.
Nguyễn Việt Trung, người Việt Nam thứ hai.
Sau nghệ sĩ nhân dân Đặng Thái Sơn.
Lọt vào vòng chung kết cuộc thi.
Piano quốc tế Frédéric Chopin.
Cuộc thi piano danh giá nhất thế giới.
Trong phần biểu diễn của mình, nếu tác phẩm.
Thứ nhất của Franz Schubert.
Mang đến sự lãng mạn, tươi tắn nhẹ nhàng.
Thì tác phẩm thứ hai được.
Nguyễn Việt Trung lựa chọn biểu diễn.
Là một sáng tác đầy ắp những âm điệu.
rộn rã tươi vui
trước khi bước ra sân khấu
Tươi vui. Trước khi bước ra sân khấu thì tôi biết là tôi đánh ở nhà mình.
Tôi đánh ở Việt Nam.
Và có một cái cảm xúc rất là.
Khác so với.
Biểu diễn ở nước ngoài.
Còn hai cái tác phẩm hôm nay tôi chọn.
Thì là hai tác phẩm tôi rất là yêu thích.
Và tôi cũng thấy là.
Hai bài đó.
Hai tác phẩm đó rất là.
Hợp với cái.
Concert ngày hôm nay là.
New Year Concert là năm mới.
Và một điều nữa tôi cảm thấy.
Đặc biệt là Ngày Mai Tôi Đi.
Tôi bay sang bên Ba Lan.
Nên là tôi cũng.
Mặc dù đón chào năm mới.
Nhưng mà tôi cũng là tạm biệt Việt Nam.
Vâng, tôi rất là vinh dự.
Được tham gia chương trình này.
Việc được xem, nghe biểu diễn các tác phẩm.
Nhất là các tác phẩm âm nhạc nước ngoài.
Do các nghệ sĩ của Dàn nhạc giao hưởng quốc gia.
Biểu diễn trong ngày đầu năm mới.
Khiến cán bộ chiến sĩ.
Thêm tự hào về lực lượng.
Mà bản thân và đồng đội đã đang gắn bó.
Sau thành công của chương trình.
Khán giả hy vọng rằng.
Sẽ có thêm nhiều dịp.
Thưởng thức các chương trình âm nhạc hàn lâm.